Du Bắc Bộ sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Và đây cũng là các khu vực có nguy cơ cao sẽ xuất hiện hiện tượng trượt lở đất.
Thậm chí là lũ quét cục bộ.
Theo dự báo, sang ngày mai, giải mây rông gây mưa cho Bắc Bộ sẽ yếu đi.
Mưa được dự báo sẽ giảm xuống diện vài nơi và thay vào đó là những khoảng thời gian tạnh giáo có nắng.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng là 31 ba mươi ba độ, một số nơi có thể cao hơn.
Tuy nhiên, quá trình giảm mưa này chỉ mang tính chất tạm thời bởi đến chiều và đêm mai.
Khối khí lạnh ở phía bắc lại có quá trình tăng cường yếu trở lại, khiến cho rãnh mây rông hoạt động mạnh hơn.
Vì thế mưa rông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.
Không loại trừ cục bộ có điểm mưa to, thậm chí là rất to và rông.
Nên người dân, đặc biệt là các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc cần hết sức lưu ý.
Quá trình suy yếu tạm thời của rãnh mây rông phía Bắc cũng khiến cho thời tiết các tỉnh thành miền Trung.
Trong ngày mai ổn định hơn. Dự báo khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới Bình Thuận.
Chỉ có mưa rào và rông vào chiều tối, còn ban ngày thời tiết tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ có xu hướng tăng hơn so với những ngày trước, phổ biến ở mức 32 ba mươi bốn độ.
Đối với các tỉnh thành Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh.
Còn khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao hơn.
Giao động trong khoảng là từ 33 cho đến 36 độ, thậm chí có nơi cao hơn.
Xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Nam Bộ với Tây Nguyên.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên mưa rào và rông vẫn xuất hiện ở mức giải rác vào chiều tối và đêm.
Mưa rông phân bố không đều, cục bộ có điểm mưa khá.
Và trong cơn rông có thể xảy ra lốc xét và cả gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Tuy nhiên, đó là thời tiết về chiều tối và đêm.
Còn trong ngày, khoảng thời gian từ sáng đến chiều, trên cả hai khu vực trời vẫn có nắng.
Nhưng không gắt, vì thế nhiệt độ trưa chiều ở đây không cao.
Giao động ở mức là 30 ba mươi ba độ đối với các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai hầu khắp các khu vực trên Biển Đông.
Thịnh hành gió nam đến tây nam hoạt động với cường độ trung bình.
Trong đó khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển Bắc và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa cũng như huyện đảo Trường Sa.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông khiến tầm nhìn xa giảm thấp từ 4 đến 10 km.
Và nguy cơ có lốc xoáy, gió giật mạnh trong cơn rông nên không an toàn cho tàu thuyền lưu thông trên khu vực.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.